Các quốc gia Ả Rập và một số nước phương Tây đã kêu gọi ngừng bắn trên toàn lãnh thổ Syri.
Để tạo điều kiện cho việc tiếp cận nhân đạo đối với tất cả người dân nước này.
Đặc biệt là những nạn nhân của trận động đất kinh hoàng hồi tháng 2 vừa qua.
Ngoài ra, các quốc gia cũng kêu gọi duy trì và mở rộng các hoạt động viện trợ xuyên biên giới của Liên Hợp Quốc.
Đồng thời khuyến khích cộng đồng quốc tế cung cấp hỗ trợ nhân đạo cho những người Syri có nhu cầu.
Đặc biệt là nạn nhân ở những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Tuyên bố cũng hoan nghênh kết quả của hội nghị các nhà tài trợ quốc tế diễn ra vào ngày 20 tháng 3.
Tại Bruxelles, Bỉ để hỗ trợ các nạn nhân động đất ở Syria và Thổ Nhĩ Kỳ.
Các nhà tài trợ đã cam kết ủng hộ 7 tỷ euro, tương đương với 7,52 tỷ đô la Mỹ.
Để giúp hai nước phục hồi sau động đất đã cướp đi sinh mạng gần 6.000 người Syria.
Liên Hợp Quốc ước tính chi phí phục hồi cho Syria là 14,8 tỷ đô.